Không chỉ người dân gặp khó mà hiện nhiều cán bộ công chức khi giải quyết thủ tục hành chính cũng gặp những vướng mắc bởi việc liên thông kết nối dữ liệu.
Hiện tại đối với cái thủ tục xác nhận tình trạng hôn nhân và thủ tục đăng ký kết hôn, đối với những cái thủ tục này thì chúng tôi cần phải xác định được chính xác cái khoảng thời gian công dân có hộ khẩu tại phường Hàng Bài từ thời điểm nào đến hiện tại để chúng tôi căn cứ vào cái độ tuổi để từ lúc đăng ký kết hôn để xác định thẩm quyền. Thế nên hiện tại bây giờ ấy, đối với những cái trường hợp đấy thì chúng.
Tôi cũng chưa được chia sẻ cái trường dữ liệu đấy, thế nên là bắt buộc phải phối hợp xác minh với bên công an. Thưa quý vị, bỏ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy, thay thế vào đó là cách thức quản lý mới trên điện tử sẽ tạo ra nhiều tiện ích trong thực hiện các thủ tục hành chính, giao dịch dân sự.
Tuy nhiên, những vấn đề phát sinh từ thực tiễn khi thực hiện việc bỏ sử dụng sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy đang đặt ra nhiều yêu cầu.
Cần phải có chính sách tháo gỡ kịp thời.
Vậy cụ thể những giải pháp đó là gì? Vấn đề và chính sách ngày hôm nay là cuộc trao đổi với Đại tá Vũ Văn Tấn, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội ngay sau đây.
Đầu tiên xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ạ.
Hiện nay các cơ quan đơn vị thực hiện giải quyết thủ tục hành chính vẫn yêu cầu công dân cung cấp giấy tờ có giá trị chứng minh thông tin về cư trú. Điều này cho thấy những vấn đề đang bất cập gì thưa đồng chí? Trách nhiệm của bộ.

Có thể các thủ tục hành chính trước đây của chúng ta là 25 trường thông tin.
Nhưng ngày nay luật cư trú quy định thì chúng ta người dân chỉ có 18 trường thông tin.
Thì như vậy chúng ta phải khẳng định cái thông tin nào là cái thông tin mà chúng ta sử dụng ở trên quyển sổ hộ khẩu điện tử.
Thông tin nào là thông tin mang tính nghiệp vụ và bộ ngành đó phải trực tiếp đi xác minh hoặc là đi kiểm tra.
Đấy là nội dung thứ nhất cắt giảm.
Nội dung thứ hai cần cắt giảm đó là tất cả.
Những thủ tục mà yêu cầu người dân phải mang sổ hộ khẩu, sổ tạm trú là chúng ta phải cắt giảm.
Đồng hành cùng với việc cắt giảm thì các bộ ngành địa phương phải đưa ra được cái trình tự lưu trữ hồ sơ của một thủ tục hành chính.
Để cán bộ công chức người ta yên tâm.
Thứ nhất là người ta yên tâm để sử dụng cái dữ liệu số hay được gọi là dữ liệu điện tử.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai, những cái loại giấy tờ mà.
Thủ công thì không phải được lưu trữ ở trong hệ thống.
Tôi muốn nói là cán bộ công chức của chúng ta ở đây nhuần nhuyễn nghiệp vụ.
Và phải phân định giữa nghiệp vụ xác minh và cái yêu cầu đối với người dân.
Cùng với đó, trên cơ sở những hạn chế còn tồn tại, những giải pháp nào cần được triển khai trong thời gian tới, thưa đồng chí?
Việc thứ nhất là tất cả việc ban hành công khai, minh bạch thủ tục hành chính.
Chúng ta kiểm soát lại, chúng ta đã làm chưa?
Cái thứ hai, chúng ta kiểm soát lại toàn bộ hạ tầng công nghệ thông tin của mình.
Đặc biệt là các phần mềm mà phục vụ trang bị cho cán bộ công chức.
Thực sự đã khẳng định được kết nối với dân cư.
Để sâu ra được, để cho cán bộ công chức nhìn được toàn bộ 18 trường thông tin công dân hay chưa.
Chúng ta phải rà soát.
Cái thứ ba là chúng ta phải từ cái câu chuyện từ thực tiễn.
Ví dụ như tôi vừa nêu ở ý trên, đó là các doanh nghiệp.
Chúng ta cũng phải rà lại tổng thể.
Để như vậy là chúng ta ra được những cái tuyên truyền.
Chúng ta ra được những cái chỉ đạo.
Để nó mang tính tổng thể để phục vụ cho người dân.
Cùng với đó, việc chấn chỉnh cũng như tăng cường kiểm tra.
Và xử lý nghiêm cán bộ, công chức, viên chức cũng là vấn đề đang được đặt ra.
Bởi thực tế nhiều nơi do không thực hiện đúng theo quy định.
Hướng dẫn gây khó khăn, phiền hà cho công dân, tạo dư luận xấu.
Điều này đòi hỏi trách nhiệm của cán bộ công chức như thế nào?
Thưa đồng chí? Muốn xử lý được cán bộ công chức.
Thì chúng ta phải minh bạch, chúng ta phải ban hành, chúng ta phải công bố.
Ví dụ như tôi nói là các bộ ngành địa phương phải công bố.
Công bố các thủ tục hành chính.
Cái thứ hai, các bộ ngành địa phương phải có cái quy định lại.
Trong cái vấn đề lưu trữ hồ sơ giữa điện tử và giấy.
Để cho cán bộ công chức người ta yên tâm, người ta thực hiện.
Sau khi mà chúng ta đã ban hành được.
Những cái sở cứ pháp lý.
Thì lúc này những cán bộ công chức nào?
Mà không thực hiện đúng quy trình nghiệp vụ.
Hoặc là có cái biểu hiện sách nhiễu người dân.
Thì chúng ta mới xử lý.
Còn nếu như chúng ta mà chưa đưa được một bộ quy chuẩn thống nhất.
Thì chúng ta cũng không thể nói đến một việc.
Là gán trách nhiệm đó cho cán bộ công chức được.
Vâng, xin cảm ơn đồng chí với những chia sẻ vừa rồi ạ.